Đầy đủ chứng cứ, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa triển khai đồng loạt nhiều tổ công tác tiến hành xác minh.

Nhìn lại giai đoạn 1 của chuyên án đánh bạc nghìn tỷ, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã đấu tranh triệt phá.
Khởi tố 105 bị can trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua game bài rigvip tip club.
Do Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu, gồm 25 đại lý cấp 1, 5.877 đại lý cấp 2 và gần 43 triệu tài khoản tham gia đánh bạc.
Số tiền doanh thu tổ chức đánh bạc trực tuyến toàn hệ thống lên đến gần 10 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục điều tra xác minh và xử lý nghiêm các đối tượng.
Đồng thời kêu gọi các đối tượng tham gia làm đại lý cấp 2 của hệ thống game bài rigvip tip club.
Nhanh chóng trình diện, khai báo với cơ quan điều tra để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Không thỏa thuận được giá tiền xe ôm dẫn đến mâu thuẫn, Hồ Ngọc Danh, 57 tuổi, đã ra tay sát hại người chạy xe ôm.
Rồi cướp luôn chiếc xe máy tẩu thoát và đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt tù trung thân.
Cho hai tội danh giết người và cướp tài sản vào chiều qua.
Đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho gia đình của bị hại số tiền gần 300 triệu đồng.
Theo cáo trạng, Hồ Ngọc Danh có tên gọi khác là Sóc Tha, đã từng có hai tiền án về các tội giết người.
Cướp tài sản và tàng trữ trái phép vũ khí chưa được xóa án tích.
Vào sáng ngày 22 tháng 1 năm 2019, Danh đi từ thành phố Hà Tiên đến huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, Danh thuê anh Nguyễn Văn Lâm, sinh năm một nghìn chín.
Tạm trú tại huyện Hòn Đất, hành nghề chạy xe ôm, trở đến xã Mỹ Thuận, huyện Hòn Đất để tìm người quen nhưng không gặp.
Sau đó Danh tiếp tục yêu cầu anh Lâm trở đến nơi khác.
Khi đến đoạn đường vắng, anh Lâm dừng yêu cầu Danh trả 170.000 đồng cho chuyến xe trước đó rồi mới chở đi tiếp.
Nhưng Danh lại chỉ trả 50 đồng.
Không thỏa thuận được giá tiền, anh Lâm đã bảo Danh xuống xe không chở đi nữa.
Hai bên mâu thuẫn và cãi vã. Danh đã dùng dao thủ sẵn trong người tấn công khiến anh Lâm tử vong.
Gây án xong, Danh lấy xe của nạn nhân tẩu thoát qua biên giới Campuchia.
Sau gần 2 tháng bỏ trốn thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang vừa bắt giữ đối tượng liên tiếp gây ra nhiều vụ phá kết sắt trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Công Đào, sinh năm 1991, trú tại thôn Chiến Thắng, xã Yên Sơn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, đối tượng Đào khai nhận do không có công ăn việc làm, lại ham chơi.
Nên để có tiền tiêu xài, Đào đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Mục tiêu được đối tượng Đào nhắm đến là các gia đình khá giả và không có người ở nhà trông coi.
Khi đó Đạt sẽ đột nhập vào nhà rồi dùng dao phá kết sắt.
Với thủ đoạn trên, đối tượng Đào đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản của 4 gia đình trên địa bàn huyện Lạng Giang.
Với tổng trị giá tài sản trên 200 triệu đồng và 9 chỉ vàng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạng Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào sáng nay, Công an huyện Đắk Minh, tỉnh Đắk Nông cho biết là trên địa bàn vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến ba người chết tại chỗ, hai người tử vong trong bệnh viện và hàng chục người khác bị thương.
Theo đó vào khoảng 7 giờ 25 phút sáng ngày 13 tháng 6, trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua khu vực chợ 315.
Thuộc địa bàn xã Đắc Ra, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Chiếc xe tải biển kiểm soát 47C 12570 chưa rõ danh tính tài xế.
Lưu thông theo hướng Đắk Nông về Đắk Lắc.
Khi đi đến địa điểm trên, chiếc xe tải này đã gây tai nạn liên hoàn với hai chiếc xe tải khác.
Sau đó cả ba xe cùng lao vào khu vực chợ nơi có nhiều người dân đang buôn bán ven đường.
Vụ tai nạn đã khiến ít nhất 3 người tử vong tại chỗ, hai người tử vong trong bệnh viện và hàng chục người khác bị thương.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, người dân và một số tài xế đi đường đã nhanh chóng đưa người bị thương đi cấp cứu.
Lực lượng công an huyện Đắc Minh, công an xã Đắc La cũng có mặt tại hiện trường để hỗ trợ người dân đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Phóng viên INTV tại Đắk Nông sẽ tiếp tục theo dõi và thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này trong các bản tin tiếp theo.
Trong hai ngày 11 và 12 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phối hợp với Tri cục Kiểm lâm tỉnh Bắc Kạn, hạt Kiểm lâm huyện Ba Bể đã bắt giữ hai vụ tàng trữ.
Cất giữ, vận chuyển lâm sản trái phép, thu giữ gần 6 mét khối gỗ.
Vào ngày 11 tháng 6 tại xã Yến Dương, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, lực lượng chức năng đã phát hiện tại nhà của Đặng Thái Thăng.
Sinh năm 1990, tàng trữ, cất giữ trái phép 22 thanh gỗ sẻ chắp tay Bắc Bộ.
Tiếp đó vào dạng sáng ngày 12 tháng 6, tại tổ Thác Giềng, phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn.
Lực lượng chức năng bắt quả tang xe ô tô biển kiểm soát 34M 2906 lưu thông theo hướng quốc lộ 3B.
Do Nông Văn Đoan, 28 tuổi, trú tại xã Đồng Xá, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn điều khiển, vận chuyển 4,672 mét khối gỗ trái phép.
Các khối gỗ thuộc nhóm 2A, nhóm 4 và nhóm 6 gồm gỗ đinh, chai lý, xoan đã được quy tròn.
Cơ quan công an xác định Nguyễn Văn Tài, 37 tuổi, trú tại tổ 9A, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn, là chủ của số gỗ nói trên.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tài, cơ quan công an phát hiện 0,325 mét khối gỗ sao.
Tất cả số gỗ trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc và hiện các cơ quan chức năng đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại các tỉnh miền Trung, bất chấp sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Tình trạng khai thác, vận chuyển gỗ và tập kết lâm sản trái phép vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng chức năng đã liên tục phát hiện và xử lý hàng chục trường hợp khai thác gỗ trái phép.
Thực tế này cho thấy là công tác bảo vệ rừng đang phải đối mặt với nhiều khó khăn khi mà các đối tượng lâm tặc ngày càng hoạt động tinh vi, xảo quyệt và liều lĩnh hơn.
Tại khu vực bìa rừng xã Sơn Lĩnh, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, những thân gỗ có chiều dài từ 5 đến 6 mét sau khi đốn hạ được lâm tặc tập kết về đây để vận chuyển về nội địa tiêu thụ.
Rất may người dân đã kịp phát hiện và báo cơ quan chức năng thu giữ toàn bộ số gỗ này.
Hương Sơn là một trong những địa phương luôn nóng.
Về tình trạng khai thác vận chuyển gỗ trái phép, các đối tượng vi phạm sẵn sàng tấn công lực lượng chức năng để cướp lại gỗ khi bị bắt giữ.
Lái xe này sau khi lực lượng kiểm lâm cơ động Hà Tĩnh truy đuổi hơn 30 km đã cố tình lao thẳng xe vào lực lượng chức năng rồi nhảy xuống xe bỏ trốn.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe chở một lượng lớn gỗ đã cắt thành khúc và được cất giấu tinh vi.
Các cái đối tượng là hoạt động rất là tinh vi, dùng nhiều cái thủ đoạn để khai thác và vận chuyển.
Thì là cái lực lượng kiểm lâm địa bàn là quá mỏng. Từ đầu năm đến nay, lực lượng kiểm lâm Hà Tĩnh đã phát hiện xử lý trên 81 vụ khai thác gỗ trái phép, thu giữ 70 mét khối gỗ các loại, nộp ngân sách trên 500 triệu đồng.
Tập trung cao cho công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, nâng cao ý thức trách nhiệm cho người dân trong công tác bảo vệ rừng, phòng cháy chữa cháy rừng.
Hai, chỉ đạo Ủy ban nhân các cấp huyện xã chủ rừng.
Rà soát các khu rừng trọng điểm có nguy cơ xâm hại cao như Hương Sơn, Hương Khê, Kỳ Anh để xây dựng phương án bảo vệ rừng đúng sát thực tế, tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Những nỗ lực của lực lượng kiểm lâm sẽ góp phần bảo vệ cho những cánh rừng nguyên sinh, thế nhưng cuộc chiến bảo vệ rừng vẫn còn đó nhiều cam go thử thách khi các đối tượng lâm tặc ngày càng nhiều thủ đoạn tinh vi và không ngần ngại chống trả lực lượng làm nhiệm vụ khi bị truy bắt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Lê Thanh sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, cụm 1, phường Xuân La, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Đỗ Thanh Bình sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại 290 Quang Trung 1, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Hoàng Thị Dung sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Hoàng Trạch, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.